Khí tượng Thủy văn Quốc gia, từ đầu tháng 6 đến nay, tổng lượng mưa trên lưu vực sông Mekong.
Ở mức thấp hơn trung bình nhiều năm từ 30 đến 80.
Tổng lượng dòng chảy các trạm trên dòng chính sông Mekong năm nay.
Cũng thiếu hụt 35 45% so với trung bình nhiều năm.
Lũ không về, sản xuất và đời sống của hàng triệu nông dân vùng đồng bằng sông Cửu Long.
Bị ảnh hưởng nghiêm trọng.
Mực nước lũ thấp sẽ dẫn đến phù sa ngày càng ít dần, lượng thủy sản ít.
Không có đủ nước ngọt để đẩy mặn ra xa và không rửa được tạp chất trong đất.
Làm ảnh hưởng đến chi phí sản xuất, năng suất lúa và cây trồng khác.
Nguy cơ hạn hán, thiếu nước, xâm nhập mặn vùng cửa sông khu vực Nam Bộ đang hiển hiện.
Trong mục làm thất bại chiến lược diễn biến hòa bình tuần này.
Báo Quân đội Nhân dân có bài viết xuyên tạc thành tựu của cách mạng tháng 8 là có tội với dân tộc.
Theo bài viết, cũng như nhiều năm trước, năm nay cứ gần đến ngày.
Kỷ niệm Cách mạng tháng 8, ngày hội của dân tộc, một số người lại đem chuyện cũ kể lại, nhưng thực chất là xuyên tạc lịch sử.
Đã có nhiều học giả trong nước và nước ngoài phân tích, chứng minh thắng lợi của cuộc cách mạng tháng 8.
Là kết quả của quá trình đấu tranh, hy sinh xương máu của toàn dân tộc Việt Nam.
Suốt 15 năm dưới sự lãnh đạo của Đảng Cộng sản Việt Nam.
Đó còn là kết quả của hơn 30 năm tìm đường cứu nước của lãnh tụ Nguyễn Ái Quốc, Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Xuyên tạc thành tiệu cách mạng tháng 8 là có tội với lịch sử, có tội với dân tộc, với nhân dân và với tổ tiên.
Thành phố Đà Lạt và đảo Ngọc Phú Quốc, thiên đường về du lịch nghỉ dưỡng, vừa trải qua đợt ngập lịch sử.
Đây là điều nghịch lý với đặc thù địa lý cao nguyên và đảo của các địa phương này.
Nguyên nhân lớn được chỉ ra đó là do tình trạng phát triển nhanh nhưng thiếu quy hoạch.
Phú Quốc, Đà Lạt ngập nặng, hậu quả của phát triển nóng là bài viết trên báo Sài Gòn Giải Phóng.
Theo ông Lại Thế Hưng, Chi cục trưởng Chi cục Trồng trọt và Bảo vệ thực vật tỉnh Lâm Đồng.
Việc phát triển quá nhanh nhà kính là một nguyên nhân gây ra tình trạng ngập úng tại thành phố Đà Lạt.
Nếu như cuối thập niên 1990, thành phố Đà Lạt chỉ có giải rác một số nhà kính.
Thì hiện nay đã tăng lên khoảng 2.400 ha, toàn tỉnh Lâm Đồng có 4.500 ha nhà kính.
Còn tại Phú Quốc, việc phát triển nhanh về dân cư, khách du lịch và sản xuất kinh doanh.
Khiến cho hệ thống hạ tầng về thoát nước vốn đã quá cũ kỹ.
Nay lại càng không đáp ứng đủ.
Ngoài ra, các khu vực này trước đây có nhiều ao hồ tự nhiên để điều hòa thoát nước.
Nhưng hiện nay đã bị san lấp tôn nền.
Báo Tuổi Trẻ số ra ngày hôm nay có bài viết đáng chú ý, trường yếu kém, đóng cửa được không?
Bài viết đưa ra ý kiến của nhiều nhà quản lý giáo dục liên quan đến chỉ đạo của Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc.
Tại hội nghị tổng kết năm học 2018-2019 và triển khai nhiệm vụ năm học mới vừa qua.
Thủ tướng đã bày tỏ quan điểm.
Cần kiên quyết đóng cửa các trường đại học yếu kém kéo dài.
Một số ý kiến cho rằng việc này chắc còn khó hơn mỏ kim đáy bể.
Bởi việc thực thi quyền sáp nhập hay đóng cửa một trường là không hề dễ.
Nhiều ý kiến khác lại cho rằng việc này hoàn toàn có thể làm được.
Nhưng cần quan tâm đến lợi ích của người học trước tiên.
Còn trên báo Thời Nay lại chỉ ra thực trạng tên gọi trường quốc tế đang bị lạm dụng.
Mới đây, Thanh tra Bộ Giáo dục và Đào tạo đã công bố kết luận thanh tra.
Về việc quản lý hoạt động liên kết đào tạo.
Quản lý, cấp phát văn bằng, chứng chỉ của Sở Giáo dục và Đào tạo Hà Nội.
Qua đó, Thanh tra Bộ Giáo dục cũng đề nghị Sở Giáo dục và Đào tạo Hà Nội.
Tổ chức giả soát, thanh tra, kiểm tra những cơ sở giáo dục mang danh quốc tế.
Về tên gọi trường quốc tế, đại diện Bộ Giáo dục và Đào tạo cho biết.
Ở Việt Nam chưa có văn bản nào định nghĩa về trường quốc tế.
Vì thế, tên gọi trường quốc tế đang bị lạm dụng.
Việc tự phong trường quốc tế nhằm thu hút phụ huynh học sinh.
Dù mức thu học phí ở các trường này rất cao, nhưng nhiều phụ huynh ngộ nhận.
Rằng con em mình đang được học ở trường quốc tế nên vẫn cố gắng đầu tư.
Mặc dù thực chất dạy và học không biết có tương xứng với chi phí hay không.
Một thông tin liên quan đến lĩnh vực y tế, theo ghi nhận tại một số bệnh viện.
Chuyên khoa hỗ trợ sinh sản trên địa bàn Hà Nội, tỷ lệ vô sinh hiếm muộn.
Ngày càng gia tăng, đây là nguy cơ đáng cảnh báo.
Bài viết trên báo Hà Nội mới cho biết, theo Tổ chức Y tế.
Thế giới WHO ở Việt Nam nói riêng và các nước châu Á Thái Bình Dương nói chung.
Tỷ lệ vô sinh hiếm muộn ngày càng tăng. Tại Việt Nam, tỷ lệ vô sinh hiếm muộn.
Hiện chiếm khoảng 7,7% số cặp vợ chồng trong độ tuổi sinh đẻ.
Tương ứng có từ 700.000 đến 1 triệu cặp vợ chồng vô sinh.
Theo ý kiến của các chuyên gia bác sĩ, cùng với các nguyên nhân về bệnh lý.
Môi trường ô nhiễm, áp lực cuộc sống, sinh hoạt không lành mạnh là những yếu tố.
Làm gia tăng tình trạng vô sinh, hiếm muộn, đặc biệt là ở các cặp vợ chồng trẻ. Quý vị và các bạn thân mến, những thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc chương trình điểm báo của Truyền hình Nhân dân. Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi. Xin kính chào tạm biệt và hẹn